Cuối tuần qua, Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh, Bộ Giao thông Vận tải và nhà đầu tư đã đi kiểm tra tiến độ đoạn đường này và cố gắng hoàn thiện vào cuối tháng 4 năm 2019.
Theo thiết kế, cao tốc này dài 77 km, rộng 22 m và có 4 làn xe, tổng vốn xây dựng gần 11.500 tỷ đồng.
Do vướng giải phóng mặt bằng. Hiện trên đoạn tuyến km 0 đến km 66 cơ bản đã hoàn thành bê tông nhựa, đang tập trung hạng mục phụ trợ an toàn giao thông. Đến nay thì như chúng ta đang đi trên tuyến ấy, thì cơ bản các hạng mục chính đã cơ bản hoàn thành. Thì hiện nay chúng tôi đang tập trung chỉ đạo các cái nhà thầu để đẩy nhanh công tác hoàn thiện công tác an toàn giao thông để phấn đấu hoàn thành và thông xe vào.
Hiện đoạn qua địa phận Thừa Thiên Huế sẵn sàng thông tuyến, đồng bộ sơn kẻ vạch đường, rào chắn, hình thành tuyến cao tốc xẻ núi, xuyên rừng, băng qua đồi núi chập trùng.
Tuy nhiên, đây cũng là khu vực có địa chất đặc biệt, đặc biệt khu vực qua địa bàn huyện Nam Đông, công tác bền vững hóa mái ta luy dương, tránh tình trạng sạt lở đất đá xuống mặt đường vẫn đang được tiếp tục.